Altidore ập vào đệm bóng cận thành, nhân đôi cách biệt cho tuyển Mỹ.
Đến lúc này, mọi chuyện đã quá dễ dàng với thầy trò huấn luyện viên Brooke Arena.
Và họ ghi thêm hai bàn thắng nữa ở các phút 43 nhờ công của Altidore.
Và 63 của Sô Út để ấn định chiến thắng 4-0.
Kết quả này giúp đội bóng xứ Cầu Hoa vươn lên đứng ở vị trí thứ ba với 12 điểm.
Và gần như cầm chắc tấm vé cuối cùng dự World Cup 2018 của khu vực CONCACAF.
Ở trận đấu cuối, Mỹ chỉ cần một điểm trước Trinidad và Tobago là đủ để giữ nguyên vị trí này.
Bây giờ sẽ là những thông tin đáng chú ý khác của môn thể thao vua.
Mặc dù đã bước sang bên kia sườn dốc sự nghiệp và không còn ở thời kỳ đỉnh cao phong độ.
Nhưng với những đóng góp to lớn cho Barcelona, tiền vệ Andres Iniesta.
Đã được đội chủ sân Nou Camp trọng thưởng bằng bản hợp đồng gắn bó với câu lạc bộ.
Đến hết sự nghiệp quần đùi áo số của cầu thủ này.
Tương lai của tiền vệ Andres Iniesta tại Barcelona đã có câu trả lời.
Khi mới đây đội bóng xứ Catalan thông báo đã ký hợp đồng trọn đời với cầu thủ 33 tuổi này.
Đây là thông tin không thể vui hơn với người hâm mộ đội chủ sân Nou Camp.
Trước đó, nhiều nguồn tin cho rằng Iniesta sẽ chia tay Barca vào cuối mùa giải.
Do mâu thuẫn với chủ tịch Bartomeu.
Iniesta gia nhập học viện trẻ của Barcelona, La Masia vào năm 1996 khi mới 12 tuổi.
Anh ra mắt đội 1 vào năm 2002 và nhanh chóng trở thành trụ cột tại Nou Camp.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Iniesta đã có 639 trận chơi cho Barca, ghi được 55 bàn thắng.
Và là một trong những tượng đài sống của đội bóng xứ Catalan.
Cùng với người đồng đội Messi, Iniesta đang giữ kỷ lục là cầu thủ đoạt nhiều danh hiệu nhất.
Trong lịch sử của Barcelona với 30 lần lên ngôi tại các đấu trường lớn nhỏ.
Nếu như người hâm mộ Barcelona đón tin vui khi Iniesta ký hợp đồng mới.
thì những fan của câu lạc bộ Real Madrid có lẽ đang không hài lòng.
Khi cựu trung vệ của đội bóng là Ricardo Carvalho.
Đứng trước nguy cơ ngồi tù 7 tháng và nộp phạt gần 170.000 đô la do vi phạm luật thuế Tây Ban Nha.
Gần đây, khá nhiều ngôi sao đã và đang khoác áo Real Madrid.
Như Ronaldo, Di Maria, Marcelo hay ngay cả Jose Mourinho.
Cũng bị cáo buộc trốn thuế liên quan đến bản quyền hình ảnh.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối ngày hôm nay.